Một lớp học theo mô hình mới lạ, đặc biệt, không sách vở, không bút viết, chỉ.
Với một chiếc máy tính bảng đã được tích hợp sẵn các bài học cũng như câu hỏi, bài tập thực hành.
Một buổi học sẽ diễn ra rất đơn giản.
Gần một tháng nay, các em học sinh của trường tiểu học Chu Văn An, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Đã được tham gia học tập với mô hình lớp học thông minh, ứng dụng công nghệ thông tin và chuyển đổi số.
Cũng là tiết học môn tiếng Việt, nhưng khác với lớp học truyền thống.
Tại lớp học này, các em không cần dùng đến sách giáo khoa hay ghi chép bài vở.
Thay vào đó là nâng cao sự tương tác.
cũng như không khí học tập, giúp trẻ tiếp thu bài học tốt hơn với những hình ảnh, âm thanh sống động.
Con rất thích vì con được đến chỗ này để học toán, tiếng Việt và tiếng Anh ạ, trên máy tính thông minh.
Âm thanh và nó có màu sắc khiến con thích thú hơn là học ở sách vở ạ.
Khi mà học với cả cái máy tính là này là con không cần mang sách vở.
Và những cái bài học ở trong đây rất phong phú và có những hình ảnh đẹp.
Khi được tiếp cận với phương pháp học mới thì bản thân các cô giáo cũng như là tôi cảm thấy vui lắm.
Mỗi cái giờ lên lớp với các con, các con chỉ cần thiết bị thông minh là trong thiết bị đó con đã có những bài học rất hấp dẫn về âm thanh, về hình ảnh.
Được biết, đây là giải pháp giáo dục tích hợp, kết hợp thiết bị máy tính bảng sử dụng cho học sinh tiểu học và nội dung các bài giảng, bài tập 3 môn toán, tiếng Việt, tiếng Anh.
Từ lớp 1 đến lớp 5, bám sát khung chương trình mới nhất của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Các bài giảng chia nhỏ từng đơn vị kiến thức, tách thành nhiều video ngắn và bài tập thực hành được hoạt hình hóa nhằm phù hợp với đặc điểm tâm lý của học sinh tiểu học và linh hoạt trong quá trình giảng dạy cho giáo viên.
Đặc biệt, với hệ thống bài tập ôn luyện, nếu học sinh trả lời sai, máy sẽ đưa ra lời giải thích cụ thể, dễ hiểu.
Cùng với đó, cách sử dụng dễ dàng giúp cho học sinh và giáo viên không gặp khó khăn.